Tại Hải Phòng, đoàn công tác do Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng dẫn đầu đã đến thăm và làm việc với thành phố Hải Phòng về tình hình phát triển kinh tế xã hội năm 2016 và công tác đầu tư xây dựng tại một số cảng biển trên địa bàn thành phố.
Phó Thủ tướng đánh giá cao những đột phá trong cải cách môi trường đầu tư của Hải Phòng, đồng thời đề nghị Hải Phòng chú trọng tái cấu trúc đầu tư phát triển kinh tế, tạo ra những sản phẩm chủ lực của thành phố, tăng sức cạnh tranh trên thị trường, tạo nhiều việc làm, chú trọng tái cơ cấu nông nghiệp, phát triển kinh tế nông thôn gắn với xây dựng nông thôn mới.
Trong đó tập trung xây dựng kế hoạch đầu tư trung hạn và dài hạn gắn với cân đối nguồn lực và thu hút nguồn vốn đầu tư, tập trung đầu tư những công trình trọng điểm có tác động phát triển kinh tế xã hội.
Thị sát công tác đầu tư xây dựng tại một số cảng biển trên địa bàn thành phố Hải Phòng, đoàn công tác của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã đến thăm và làm việc tại dự án cảng Lạch Huyện, bến cảng khu vực Hoàng Diệu, Lê Thánh Tông, cảng Hải Phòng.